Nằm cách đô thị cổ Hội An Quảng Nam hơn 4 km về phía đông nam, xã Cẩm Thanh được ví như một Nam Bộ trong lòng phố hội.
Nhiều năm về trước, từ một khu vực bị sóng biển gây sạt lở, người dân ở khu vực cửa biển thuộc xã Cẩm Thanh.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã trồng dưa nước để hạn chế rủi ro do thiên tai.
Cho đến nay, những cánh rừng dừa vẫn tiếp tục được chính quyền và người dân địa phương nhân rộng.
Ngoài chức năng là rừng phòng hộ, rừng dứa nước ngập mặn Cẩm Thanh còn có ý nghĩa thiết lập vùng đệm.
Cho khu dự trữ sinh quyển thế giới Cù Lao Chàm.
Để ngăn sạt lở, người dân xã Cẩm Thanh đã đem giống dừa nước ở miền Nam về trồng.
Vì hợp với thủy, thổ, không lâu sau, khu vực ven biển Cửa Đại được bao bọc bởi những cánh rừng dừa nước bạt ngàn.
Cũng theo người dân ở đây, sau này thay vì trồng dừa nước để ngăn sạt lở.
Ở Cửa Đại, bãi bồi đến đâu thì người dân trồng dừa đến đó nhằm tạo lá chắn rộng hơn để tàu thuyền neo đậu.
Mỗi khi gặp gió bão. Rừng dừa này khi có bão lũ thì mùa tàu thuyền về đây tránh trú rất là an toàn. Bởi vì cái rừng dừa này nó chắn được gió rất là nhiều.
Tính ra cái rừng dừa sơ sơ của thôn Vạn Lăng thì cỡ họ nói 7 mẫu, nhưng mà thuyền tàu bè vào đó cỡ 400-500 chiếc để trú bão. Trước năm 2014, thành phố Hội An có khoảng 84 hecta rừng dừa.
Sau đó, dự án ứng phó biến đổi khí hậu đã tái tạo thêm khoảng
Bên cạnh đó, người dân địa phương cũng tự trồng mới thêm khoảng 10 hectare.
Ban quản lý các dự án nông nghiệp tỉnh Quảng Nam sẽ nghiệm thu và bàn giao 20 hectare diện tích rừng dừa nước trồng mới ở Cẩm Thanh cho thành phố quản lý.
Và trên cơ sở đó, Hội An cũng rà soát lại quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất năm 2015-2020 để đánh giá khu vực nào đủ điều kiện thì tiếp tục trồng mới.
Đã có kịch bản cho 30 năm và cho 100 năm.
Về mực nước biển dâng ở đây. Cho nên là cái việc mà để mà ứng phó, thích nghi và chống chịu với tự nhiên thì ở Hội An thì cái rừng dừa nước Cẩm Thanh chính là một trong những cái tài sản cực kỳ quý giá để mà thành phố dựa vào đó, người dân người ta dựa vào đó để mà tồn tại cũng như là sinh sống.
Diện tích những rừng dừa nước này càng rộng hơn theo tầm nhìn của người dân và chính quyền là cách tự cứu mình.
Làm đa dạng hơn hệ sinh thái bên cạnh sinh kế của người dân ngày càng bền vững, đồng thời là cách ứng xử thông minh với tự nhiên.